Xảy ra mâu thuẫn vì không có đủ tiền sau khi hát karaoke.
Hai nhóm thanh niên tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk đã lao vào hỗn chiến khiến cho nhiều người trọng thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc đang hoàn tất hồ sơ.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để truy tố các bị cáo.
Quá trình điều tra xác định sau khi hát karaoke thì nhóm của Tô Văn Nam ra về nhưng không đủ tiền trả.
Nên chủ quán yêu cầu thanh toán tiền.
Lúc này nhóm của Lý Anh Tú cũng vừa hát karaoke đi ra và biết chuyện.
Do có quen biết với chủ quán nên nhóm Tú yêu cầu Nam thanh toán và đóng cổng không cho ra về.
Nam không đồng ý và kéo cổng để về thì hai nhóm xảy ra mâu thuẫn lao vào đánh nhau.
Tú đã gọi điện cho Vũ Văn Toàn mang nhiều hung khí đến, rồi hai nhóm tiếp tục hỗn chiến.
Hậu quả khiến Tú bị thương tích 31%, còn Nam bị thương tích 35%.